Thưa quý vị và các bạn, ngay từ đầu năm học 2022-2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các địa phương.
Thực hiện đúng các quy định về quản lý thu chi tài chính, công khai các khoản thu chi đầu năm học.
Thế nhưng những ngày gần đây, trên mạng xã hội và qua các kênh thông tin báo chí liên tục là những phản ánh của phụ huynh học sinh.
Bức xúc về tình trạng lạm thu, nhiều khoản thu vô lý trong trường học.
Vâng ạ, lạm thu thì đã trở thành vấn nạn, cứ đến hẹn lại lên, gây ra những áp lực không nhỏ đối với phụ huynh học sinh.
Đặc biệt là với những gia đình còn khó khăn.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Giảng viên cao cấp Học viện Báo chí và Tuyên truyền sẽ chia sẻ thêm về góc nhìn về câu chuyện ngăn chặn lạm thu.
Cơ chế giám sát để công khai minh bạch các khoản thu quỹ lớp.
Theo phản ánh của phụ huynh, ban phụ huynh lớp 9 trên 12 trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn.
Quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra một bảng dự chi năm học 2022-2023 với 32 hạng mục.
Tổng chi phí dự kiến của cả năm học là hơn 270 triệu đồng.
Với sĩ số 33 học sinh, tính bình quân mỗi học sinh đóng hơn 8 triệu đồng tiền quỹ lớp.
Tương tự, lớp 9 trên 10 của trường này cũng dự chi hơn 165 triệu đồng quỹ phụ huynh.
Cho năm học này, chia bình quân mỗi học sinh đóng hơn 3 triệu đồng.
Mặc dù sau đó các lớp đã dừng thu tiền, nhưng vẫn khiến không ít phụ huynh bức xúc.
Trước đó, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tây Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bị phê bình nghiêm khắc.
Vì để xảy ra việc vận động phụ huynh đóng góp quỹ cho nhà trường 500.000 đồng một học sinh.
Và mới đây, thông tin về việc trường Trung học phổ thông Marie Curie, thành phố Hồ Chí Minh thu phí nghỉ trưa 10.
Đồng một buổi với các em học sinh cũng đang được chia sẻ trên mạng.